Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông Bun Thong Chit Mani.
Ủy viên Bộ Chính trị, Tổng thanh tra Chính phủ Lào đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng cũng chia sẻ một số nét cơ bản trong công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng tại Việt Nam.
Khẳng định Chính phủ Việt Nam nói chung và Thanh tra Chính phủ Việt Nam nói riêng sẽ luôn ưu tiên.
Hỗ trợ, giúp đỡ, bồi dưỡng nâng cao chuyên môn nghiệp vụ cho cán bộ của Thanh tra Chính phủ Lào.
Mong muốn trong thời gian tới, thanh tra chính phủ hai nước tiếp tục tăng cường hợp tác sâu rộng.
Toàn diện đưa hợp tác ngành thanh tra của Việt Nam và Lào ngày càng thiết thực và hiệu quả hơn.
Tổng thanh tra Chính phủ Lào Bun Thong Chitmani thông báo một số nét cơ bản trong hoạt động của thanh tra Chính phủ Lào.
Mong muốn thời gian tới tiếp tục được hợp tác trao đổi kinh nghiệm, chuyên môn nghiệp vụ với Việt Nam.
Trong công tác thanh tra, giải quyết khiếu nại, tố cáo và phòng chống tham nhũng.